Nếu không dùng thuốc đúng, kịp thời, dị ứng mắt có thể gây những biến chứng nguy hiểm.
Ảnh hưởng đến thị lực của người mắc.
Dị ứng mắt là gì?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
Tuy nhiên, phản ứng của hệ miễn dịch có thể bị sai lệch và dẫn đến các phản ứng miễn dịch với những chất nguy hiểm.
Kích hoạt các cơn dị ứng. Khi phản ứng dị ứng sẽ xảy ra làm cho mắt bị sưng, đỏ, ngứa, rát và chảy nước mắt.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
dị ứng mắt làm sưng tấy mí mắt hoặc sưng hút phù mọng kết mạc
Ngoài ra, dị ứng mắt cũng có thể xảy ra đồng thời với các tình trạng dị ứng khác như dị ứng mũi, sổ mũi, nghẹt mũi hoặc hắt hơi, hoặc bệnh chàm, dị ứng da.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
Chảy nước mắt.
Nhạy cảm với ánh sáng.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
Dùng thuốc điều trị dị ứng mắt.
Các thuốc dùng tại chỗ trị dị ứng mắt.
Thuốc kháng histamin kết hợp co mạch tại chỗ.
Hai loại thường dùng là Nahalozin co mạch kết hợp với Pheramin chống dị ứng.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
không dùng thuốc cho trẻ em sơ sinh và trẻ em
người bị bệnh glakoma và trước khi làm thủ thuật cắt mống mắt ở những bệnh nhân có khả năng bị glacoma gốc đóng và người bệnh phi đại tuyến tuyển liệt
một số tác dụng rất ít gặp có thể xảy ra như cảm giác bỏng rát khô hoặc rết nhâm mạc hắt hơi
người bệnh có thể bị sung huyết trở lại với biểu hiện như đò sưng và viêm mũi khi dùng thường xuyên lâu ngày
Ngoài ra, người bệnh cũng có thể nhìn bị mờ, giãn đồng tử, tăng hoặc giảm nhãn áp, co quắp mi mắt, đổ mồ hôi.
Đồng thời còn có kích thích tim như hồi hộp, mệt mỏi, chóng mặt, ù tai, mất khả năng tập trung, đánh trống ngực, xanh xao tái nhợt, buồn nôn, đau đầu, chóng mặt.
Lo lắng, căng thẳng, lơ mơ, ảo giác, co giật, ức chế thần kinh trung ương, bệnh về tâm lý kéo dài.
Thuốc kháng histamin có đặc tính ổn định tế bào mast.
các thuốc này gắn liền thụ thể hitamine h một cho tác động đối kháng với hitamine và ngăn chặn sự suất citokai gây viêm
ngoài ra thuốc còn có thể bảo vệ tế bảo mát ở kết mạc ước chế việc giải phóng các chất trung gian gây viêm
Các tác dụng phụ thường gặp bao gồm nhức đầu, rối loạn tiêu hóa, đau mắt, kích ứng mắt, khô mắt, cảm giác dị vật trong mắt, ít gặp hơn như chóng mặt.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
Chống viêm corticoid.
Corticoid được sử dụng trong điều trị dị ứng mắt, có đặc tính chống viêm, chống dị ứng, do đó làm giảm nhanh các triệu chứng khó chịu của dị ứng.
Thuốc này cho tác dụng nhanh, tuy nhiên cần phải cảnh giác với tác dụng phụ của thuốc.
Corticoid có thể gây ức chế miễn dịch và làm giảm mất hoặc khả năng đề kháng của mắt.
Đôi khi có thể làm bệnh nặng thêm, nếu dùng liều cao, kéo dài có thể gây đục thủy tinh thể, mờ mắt.
Ngoài ra, nhóm thuốc này cũng có thể làm mỏng giác mạc.
Do đó, người bệnh không được tự ý dùng thuốc nhỏ mắt có chứa corticoid để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Nước mắt nhân tạo.
Sử dụng nước mắt nhân tạo để loại bỏ đi chất gây dị ứng sẽ giúp làm giảm tạm thời các triệu chứng như khô mắt và tạo độ ẩm cho mắt.
Điều trị toàn thân.
thuốc khả vitamin đường uống điều trị hiệu quả cho các triệu chứng như ngơ mắt rát mắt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
Lời khuyên của thầy thuốc.
Bệnh nhân dị ứng mắt cần lưu ý.
Chỉ dùng thuốc khi đã được tư vấn của bác sĩ, hạn chế tiếp xúc với các tác nhân gây dị ứng, ví dụ như phấn hoa, lông chó mèo, bụi, khói.
Không dụi mắt khi bị ngứa mắt hoặc bất cứ khó chịu nào vì điều này chỉ làm vùng da quanh mắt bị tổn thương và sớm để lại vết nhăn.